Với mong muốn thay đổi thói quen sử dụng các loại ống hút nhựa vừa ảnh hưởng đến sức khỏe người dùng, vừa gây hại đến môi trường.
Anh Trần Minh Tiến, một người con của Long An đã sản xuất ra những chiếc ống hút từ tre và cây cỏ bàng.
Anh đã chọn cách sống hài hòa với thiên nhiên, tận dụng quà tặng từ thiên nhiên để tạo ra các sản phẩm thân thiện với môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân.
anh trần minh tiến một người con của long an đã sản xuất ra những chiếc ống hút nhựa vừa ảnh hưởng đến sức khỏe người dùng vừa gây hại đến môi trường
anh trần minh tiến một người con của long an đã sản xuất ra những chiếc ống hút nhựa vừa ảnh hưởng đến sức khỏe người dân
Những người đang làm việc cho anh hiện có khoảng 10 người, tất cả hầu hết là bà con lối xóm, mức thu nhập hàng tháng khoảng 3 đến 5 triệu một người.
Dù đây không phải là mức thu nhập quá cao, tuy nhiên so với đời sống nông thôn, người dân đã có thể sống tốt với số tiền này.
anh trần minh tiến một người con của long an đã sản xuất ra những chiếc ống hút nhựa vừa ảnh hưởng đến sức khỏe người dùng vừa gây hại đến môi trường mức thu nhập hàng tháng khoảng ba năm triệu một người

anh tiến một người con của long an đã sản xuất ra những chiếc ống hút nhựa vừa ảnh hưởng đến mức thu nhập hàng tháng khoảng ba năm triệu một người